các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bộ Y tế đã ban hành văn bản chỉ đạo, hướng dẫn các tỉnh, thành phố về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ ở độ tuổi này.
Đề nghị địa phương, đơn vị khẩn trương xây dựng kế hoạch, báo cáo Ủy ban nhân dân ban hành kế hoạch triển khai tại địa phương.
Và hướng dẫn phổ biến cho các cơ sở y tế tích cực chuẩn bị để sớm triển khai vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Sẵn sàng nhân lực và cơ sở vật chất, chuẩn bị đủ điều kiện tiêm chủng để có thể đưa vaccine vào sử dụng ngay sau khi tiếp nhận vaccine.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động đến các phụ huynh để hiểu đúng về nguy cơ khi mắc bệnh.
Lợi ích của vaccine để người dân đưa trẻ trong độ tuổi này tham gia tiêm chủng đầy đủ.
Trước đó, phát biểu tại phiên họp của Thường trực Chính phủ với Ủy ban Nhân dân các tỉnh thành, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã yêu cầu.
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong quý 2 năm 2022 là tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi và tiêm vét cho nhóm 12 đến 17 tuổi.
Hiện nhóm 5 đến dưới 12 tuổi là nhóm dễ cảm nhiễm với COVID-19 nhất.
Do chưa tiêm vaccine. Thời gian qua, khoảng 20% trẻ trong độ tuổi này đã mắc COVID-19.